Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa khám phá và ngăn chặn hai vụ việc vận chuyển khí cười là N2O số lượng lớn đưa vào địa bàn thành phố.
Vào chiều ngày 17 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với trạm Cảnh sát Giao thông cửa ô Hòa Nhơn thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố đã phát hiện xe tải do tài xế Vũ Sĩ Tùng.
Chú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển, cất giấu 155 bình kim loại chứa khí nghi vấn là khí cười.
Mở rộng đấu tranh, ngày 19 tháng 7, lực lượng công an dừng kiểm tra xe tải do tài xế Nguyễn Anh Văn, chú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, đã phát hiện 80 bình khí N2O.
Hiện các vụ việc đang được lập biên bản, niêm phong toàn bộ số khí cười để xác minh và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 19 tháng 7, trong lúc làm nhiệm vụ trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác 151 của Công an thành phố Hải Dương đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản, một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng trộm cắp tài sản bị bắt giữ gồm Phạm Văn Thắng và Đặng Thanh Tùng đều ở xã Gia Tân, huyện Gia Lộc.
Tài sản trộm cắp cơ quan công an làm rõ gồm một xe máy Way Honda màu trắng không biển kiểm soát, hai điện thoại di động, một ví, tổng tài sản ước tính gần 30 triệu đồng.